Học sinh của trường, trong đó có Nguyễn Thành Luân, chặn đường đánh, bị đánh.
Đau, Khánh về nhà kể với cậu là Nguyễn Hữu Hùng. Lúc sau, Hùng cùng với Bùi Văn Nam và hai người khác rủ nhau đi tìm Luân để đánh. Khi gặp nhau, Mai Tiến Thành trong nhóm của Luân đã dùng dao chém nhiều nhát vào cổ và tay của Nam, khiến nạn nhân ngã gục tại chỗ. Mặc dù được đưa đi cấp cứu sau đó, nhưng do vết thương quá nặng, Nam đã tử vong tại bệnh viện.
Nhận được tin báo, lực lượng công an nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Qua xác minh, xác định Mai Tiến Thành là nghi can trực tiếp chém Nam tử vong.
Nên cơ quan công an đã tiến hành bắt giữ đối tượng để điều tra làm rõ.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục xác minh, truy bắt các đối tượng có liên quan.
Với hai tội danh giết người và cướp tài sản, bị cáo Nguyễn Thanh Giàu, 29 tuổi.
Trú tại huyện Tân Hưng, tỉnh Long An, đã bị Tòa nhân dân tỉnh Lâm Đồng tuyên phạt tổng mức án 19 năm tù giam.
Trong phiên xử sơ thẩm diễn ra vào sáng nay.
Theo cáo trạng, do có ý định cướp tài sản nên tối ngày 20 tháng 6 năm.
2020, Giàu thủ sẵn một con dao Thái Lan, một đoạn dây dù rồi đến quán cà phê Tình Nông.
Ở xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm, rủ chị Hoàng Thị Diệu là nhân viên phục vụ của quán đi nhà nghỉ.
Sau khi quan hệ, Dầu đã trả cho chị Dịu 400.000 đồng. Khi chị Dịu mở cửa phòng.
Về thì Giàu dùng dao cắt nhiều nhát vào cổ, mặt, đùi, mặc cho nạn nhân kêu la.
Sâu bắt nạn nhân phải tự trói chân, nhét khăn vào miệng, trói tay nạn nhân.
Sau đó lấy xe máy của nạn nhân chạy về tỉnh Long An.
Đến ngày 24 tháng 6 năm 2020 thì bị bắt giữ.
Quá trình điều tra xác định chị Dịu bị tổn hại sức khỏe 34%.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Giàu 16 năm tù với tội giết người.
Ba năm tù về tội cướp tài sản, tổng hình phạt là 19 năm tù giam.
Tối ngày 22 tháng 3, lực lượng đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
thuộc công an thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau phối hợp cùng đơn vị nghiệp vụ.
Đã bắt quả tang một vụ vận chuyển trái phép chất ma túy với số lượng lớn.
Tại khu vực khóm 7, phường 6, thành phố Cà Mau.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ 8 túi ni lông.
Bên trong có chứa tinh thể màu trắng, 380 viên nén với hai loại màu hồng và vàng.
nghi là ma túy và thuốc lắc có tổng khối lượng khoảng 1 kg.
Đối tượng bị bắt quả tang khai tên là Châu Gia Huy.
Theo khai nhận ban đầu, Huy cùng với một đối tượng khác đang trên đường vận chuyển thùng hàng.
Bên trong có chứa ma túy thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ cùng tăng vật.
Được biết, Châu Gia Huy từng có một tiền án về tội cướp giật tài sản.
vừa ra tù vào tháng 9 năm 2019.
Ngáo đá, trèo lên nóc nhà cố thủ, lực lượng công an Quảng Ngãi đã khống chế được đối tượng.
Sau nhiều giờ vận động thuyết phục.
Khoảng 3 giờ sáng nay, người dân thôn Đông Bình, xã Bình Chánh, huyện Bình Sơn.
Phát hiện đối tượng ngáo đá không mặc áo trèo lên nóc nhà của một người dân.
Công an xã Bình Chánh, huyện Bình Sơn đến vận động nhưng đối tượng cố thủ cầm gạch chống trả.
Đến hơn 8 giờ sáng, đối tượng đã được đưa xuống đất.
Qua xác minh xác định đối tượng tên là Lê Văn Hải, 23 tuổi.
Ở thôn Tây Phước 1, xã Bình An, huyện Bình Sơn.
Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với lực lượng biên phòng tỉnh vừa bắt giữ các đối tượng.
Đưa dẫn 4 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Rạng sáng ngày 19 tháng 3, tại thôn Co Măn, xã Mai Pha, lực lượng chức năng phát hiện một chiếc xe ô tô.
Chạy hướng Lạng Sơn Hà Nội có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã ra hiệu dừng xe.
Kiểm tra, phát hiện trên xe có 6 người, hai người Việt Nam, bốn người Trung Quốc.
Qua đấu tranh, hai người Việt Nam là Lý Minh Hiếu, trú tại Văn Lãng, Lạng Sơn.
Và Dương Minh Đức, chú tại Vĩnh Phúc khai nhận Hiếu thuê Đức chở bốn người Trung Quốc.
Nhập cảnh trái phép từ huyện Văn Lãng đi Hà Nội, còn Hiếu sẽ được Phan Mạnh Hùng.
Trú tại thị trấn Đồng Đăng trả 8.000 nhân dân tệ một người khi đưa chót lọt bốn đối tượng.
Người Trung Quốc tới thành phố Hồ Chí Minh. Mở rộng điều tra, lực lượng công an xác định.
Thêm hai đối tượng gồm Nguyễn Văn Quang, Lý Văn Viên cùng chú tại Lạng Sơn.
Đều liên quan đến hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Thưa quý vị, mong muốn có việc làm ổn định, thu nhập cao là ước mơ chính đáng của tất cả mọi người.
Tuy nhiên, chỉ vì muốn làm giàu nhanh chóng mà nhiều người dân đã tìm cách xuất cảnh trái phép.
Sang Trung Quốc làm thuê với giấc mơ đổi đời. Thế nhưng thực tế thì lại khác xa với những gì.
Mà họ mong muốn. Phản ánh của phóng viên ANTV tại tỉnh Yên Bái.
Trở về Việt Nam với một cánh tay đã bị mất, chị Vi Thị Quyết ở xã Cảm Nhân.
Huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái, chia sẻ.
Do có hoàn cảnh khó khăn, không có nghề nghiệp ổn định, đã ly dị chồng mà phải nuôi con.
Nên chị đã xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc để làm thuê.
Trong thời gian ở Trung Quốc, chị có quen và sống như vợ chồng với người đàn ông tên Thanh.
Quê ở Bắc Giang, cũng xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc làm thuê.
Nhưng do mâu thuẫn tình cảm, Thanh đã dùng dao chém đứt lìa tay trái của chị Quyết rồi bỏ trốn.
Do xuất cảnh trái phép nên chị Quyết đã không được cơ quan chức năng bảo vệ.
Và không được cứu chữa kịp thời.
Năm 2020 tôi đi sang bên Trung Quốc làm, đi theo đường mòn của Lạng Sơn.
Đi sang bên tỉnh Linh Minh của Trung Quốc làm xưởng ván ở bên đấy.
Trong quá trình sang bên đấy làm, tôi có quen một người tên là Thanh ở Bắc Giang.
Anh ấy nói anh ấy không có vợ không có con, thế là hai người tiến đến mối quan hệ tình cảm.
Nhưng mà ở với nhau được một thời gian khoảng 7 đến 8 tháng đấy.
Tôi phát hiện ra là anh đấy có vợ có con thì tôi không muốn quan hệ với anh đấy nữa.
Hai người.
Có xích mích lời qua tiếng lại rồi anh đấy lợi dụng cái lúc tôi ngủ say ấy.
Thì anh ấy đã chém tôi đứt một cánh tay này.
Mặc dù lực lượng công an cùng các cơ quan chức năng đã triển khai nhiều biện pháp đẩy mạnh tuyên truyền.
Cảnh báo về những nguy cơ hệ lụy có thể xảy ra khi xuất cảnh trái phép đi làm thuê.
Tuy nhiên, trên địa bàn tỉnh Yên Bái, nhất là ở vùng cao, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Vẫn có những trường hợp người dân vượt biên trái phép đi làm thuê xứ người.
Việc xuất cảnh trái phép đã mang lại không ít rủi ro, nguy hiểm.
Nhiều người đã bị bắt, bị giam giữ, có người phải trả giá bằng sức khỏe và cả mạng sống.
Trên thực tế là các đối tượng xuất cảnh trái phép thì thường tự ý bỏ đi khỏi địa phương.
Mà không trình báo với chính quyền địa phương.
Khi bị chính quyền địa phương phát hiện thì gia đình các đối tượng này là có hành vi che giấu.
Nói là các đối tượng này đi làm việc tại các tỉnh lân cận và các khu công nghiệp.
Có những trường hợp đang làm việc tại các khu công nghiệp nhưng bị các kẻ xấu lợi dụng, lôi kéo, nói.
Đi làm việc tại nước ngoài với mức thu nhập cao nên đã tự ý bỏ việc và xuất cảnh trái phép.
Theo thống kê của lực lượng chức năng, từ năm 2020 đến nay, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã phát hiện.
125 vụ, 204 trường hợp xuất cảnh trái phép trở về địa phương.
Trong đó có hơn 70 trường hợp bị bắt và trao trả về Việt Nam.
Trước thực trạng đó, lực lượng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Yên Bái đã triển khai nhiều giải pháp.
Biện pháp để tuyên truyền vận động nhằm hạn chế đến mức thấp nhất tình trạng xuất cảnh trái phép trên địa bàn.
Đồng thời kiên quyết xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm. Việc xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc tiềm ẩn nhiều yếu tố rủi ro đe dọa trực tiếp đến quyền lợi, sức khỏe, tính mạng.
Và là một trong những nguyên nhân nguy cơ tiềm ẩn có khả năng cao để lây bệnh COVID-19 ra cộng đồng.
Khi số này xuất cảnh trái phép đi qua đường mòn lối mở, tránh sự kiểm soát của cơ quan chức năng để trở về địa phương.
Bên cạnh những nỗ lực của lực lượng chức năng thì mỗi người dân cần phải nhận thức rõ.
Việc xuất nhập cảnh trái phép là vi phạm pháp luật.
Nhất là trong thời điểm dịch Covid-19 trên thế giới đang có những diễn biến phức tạp như hiện nay.
Cấp ủy chính quyền địa phương cũng cần có những giải pháp tích cực trong tạo việc làm cho người lao động.
Để họ có thể làm giàu chính đáng ngay trên chính quê hương của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị đang tiến hành kiểm tra, xác minh tố giác liên quan đến bà Mai Thị Thùy Dung.
Sinh năm 1986, trú tại phường 1, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, đã chiếm đoạt hơn 500 triệu đồng của bà Trần Thị Tỷ.
Quá trình kiểm tra.
Xác minh tố giác trên được biết, Mai Thị Thùy Dung đã hỏi vay tiền của bà Tỷ và một số cá nhân khác để mua bán bất động sản.
Sau khi đến hạn trả tiền vay theo thỏa thuận thì Dung không trả mà rời khỏi nơi cư trú, không khai báo chính quyền địa phương.
Để phục vụ điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị đề nghị bà Mai Thị Thùy Dung liên hệ với cơ quan công an để làm việc.
Các cơ quan, tổ chức hoặc cá nhân nào biết hoặc đã cho Dung vay tiền thì đề nghị liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị để được giải quyết.